Thời gian qua, lực lượng công an đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến các tầng lớp nhân dân.
Về phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của tội phạm.
Bằng hình thức lừa chạy việc vào các cơ quan nhà nước.
Để quần chúng nhân dân nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Tuy nhiên trên thực tế không ít người vẫn tin tưởng và đưa tiền cho các đối tượng để chạy việc cho con em mình.
Chỉ đến khi các đối tượng không chạy việc và không trả lại tiền.
Thì các bị hại mới đến cơ quan công an trình báo về thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các đối tượng.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau ghi nhận tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Thời gian gần đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Liên tiếp nhận được đơn của nhiều người dân trên địa bàn tỉnh.
Tố cáo Nguyễn Văn Bình sinh năm 1972 cùng vợ là Nguyễn Thị Ngọc sinh năm 1979.
Đều trú tại phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
về hành vi lừa đảo chiến đoạt tài sản
Đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức chạy việc với số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Đưa ra nhiều thông tin và những mối quan hệ với các lãnh đạo cơ quan tổ chức trên địa bàn tỉnh.
Và có khả năng chạy việc, chạy biên chế vào một số cơ quan nhà nước trên địa bàn.
Để rồi, hàng chục người nhẹ dạ cả tin đã đưa tiền cho vợ chồng Bình, Ngọc nhờ chạy việc.
Tuy nhiên, sau khi có tiền, Bình cùng vợ đã sử dụng số tiền trên vào mục đích cá nhân và tiêu xài hết.
Trong thời gian vừa qua do tôi không có công ăn việc làm.
Ổn định nên tôi đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản và xin việc làm trong cơ quan nhà nước.
Như y tế và Viettel, quân đội với số tiền 1 tỷ đồng.
Còn đây là đối tượng Cao Thị Mai Ngọc, trú tại xã Lý Nhân, huyện Vĩnh Tường.
Cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên khởi tố về tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản cũng bằng hình thức chạy việc.
Cũng với thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản tương tự như vợ chồng Bình Ngọc.
Cao Thị Mai Ngọc tự lăng xê mình có khả năng chạy việc vào biên chế trong ngành công an.
Và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ với giá từ 120 đến 170 triệu đồng.
Và với mỗi một bộ hồ sơ xin việc, Ngọc yêu cầu đưa trước 50% tiền làm lệ phí.
Còn lại khi nào có quyết định đi làm thì Ngọc sẽ nhận nốt.
Tính đến thời điểm này.
Đã lừa đảo chiếm đoạt của 6 bị hại với tổng số tiền trên 400 triệu đồng.
Công an thành phố Vĩnh Yên đã đủ căn cứ để khởi tố hai vụ án đối với hai bị can.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức lợi dụng thông qua các mối quan hệ.
Và đưa ra thông tin về nhiều cái mối quan hệ để lừa xin chạy việc cho con em của họ.
Vào các cơ quan ban ngành trong tỉnh Vĩnh Phúc.
Bước đầu xác định số tiền các đối tượng chiếm đoạt hơn 1 tỷ 500 triệu đồng.
Qua phóng sự này, cơ quan công an yêu cầu những ai là nạn nhân bị các đối tượng trên lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản nhưng chưa làm đơn trình báo với cơ quan công an.
Đề nghị liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên qua số điện thoại.

Pháp luật.
Đồng thời, cảnh báo người dân cần nâng cao cảnh giác, tránh bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt.